Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn của bầu cử, đóng góp quan trọng trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các tầng lớp nhân dân ghi nhận, đánh giá cao. Bên cạnh đó, hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân được đẩy nhanh tiến độ, tăng cường nắm, giải quyết tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Đặc biệt, trong tháng, lực lượng công an cũng đã tập trung đẩy mạnh thực hiện cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, bóc gỡ được nhiều đường dây tổ chức xuất nhập cảnh trái phép, bàn giao 137 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Nhấn mạnh thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực, đặc biệt là tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp, đặt ra nhiều thách thức, tác động ảnh hưởng đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương nắm chắc tình hình, phân tích, đánh giá, dự báo sát đúng về những biến động để kịp thời báo cáo Bộ, tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương giải pháp bảo vệ chủ quyền, lợi ích, an ninh quốc gia, đấu tranh vô hiệu hóa mọi âm mưu thủ đoạn hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, phần tử xấu, kiên quyết và có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời các thông tin xấu độc, xuyên tạc, sai sự thật.
Cùng với đó, triển khai quyết liệt các kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội, tập trung đấu tranh hiệu quả với tội phạm trên không gian mạng, nhất là các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân, thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động tổ chức cho công dân xuất nhập cảnh trái phép, lao động trái phép tại Việt Nam, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Bộ trưởng cũng lưu ý công an các đơn vị địa phương tập trung các giải pháp đảm bảo tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, nhất là quản lý cư trú, quản lý ngành nghề đầu tư, kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, tăng cường các giải pháp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Tiếp tục theo.

Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lãnh đạo công an các đơn vị địa phương nêu cao tinh thần gương mẫu, nêu gương, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, lễ tiết, tác phong để kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm những cán bộ chiến sĩ sai phạm trong quá trình công tác, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân. Còn vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị về định hướng phát triển công tác văn hóa văn nghệ.
Thời gian tới. Tham gia buổi làm việc còn có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an. Thời gian qua, cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân đã nhận thức sâu sắc về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác văn hóa văn nghệ đối với công tác giáo dục chính trị tư tưởng của cán bộ chiến sĩ.
Các hoạt động nghệ thuật chuyên nghiệp đã từng bước khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế và nhân dân trong nước.
Phong trào văn hóa văn nghệ quần chúng trong công an nhân dân cũng đã phát triển mạnh mẽ, sâu rộng, đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa tinh thần cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung đánh giá toàn diện, khách quan những kết quả công tác đạt được trong phát triển hoạt động văn hóa văn nghệ công an nhân dân.
Làm rõ những mặt tồn tại, hạn chế, chỉ ra những bài học kinh nghiệm, đề xuất các giải pháp góp phần phát triển và thực hiện hiệu quả công tác văn hóa văn nghệ công an nhân dân trong thời gian tới.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương kết quả và sự nỗ lực cố gắng của các cán bộ chiến sĩ, văn nghệ sĩ của lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định, văn hóa văn nghệ đã và đang là động lực góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phân đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã đề ra.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an Nhân dân tiếp tục chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng về văn hóa văn nghệ.
Xây dựng chương trình hành động, kế hoạch triển khai thực hiện, đề ra các giải pháp cụ thể, thiết thực gắn với điều kiện.
Tình hình thực tiễn của lực lượng công an nhân dân, đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu, xây dựng các văn bản quản lý nhà nước.
Về công tác văn hóa văn nghệ trong công an nhân dân.
Tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động của các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp trong công an nhân dân.
Coi trọng việc nâng cao chất lượng các tác phẩm, hoạt động văn hóa văn nghệ trong công an nhân dân.
Chú trọng hiệu quả, tạo sức lan tỏa, tác động sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân.
Các đơn vị chức năng đề xuất cơ chế chính sách tạo thuận lợi hơn nữa cho phát triển văn hóa văn nghệ trong công an nhân dân.
Không ngừng nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng tài năng trẻ, thúc đẩy các hoạt động sáng tác.
Quảng bá các tác phẩm văn hóa nghệ thuật phản ánh về lực lượng công an nhân dân.
Cũng trong chiều nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi làm việc với đồng chí Nguyễn Văn Thảo nhân dịp đồng chí đảm nhận cương vị đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Bỉ.
Trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng đồng chí Nguyễn Văn Thảo.
Vinh dự được Đảng, Nhà nước giao nhiệm vụ Đại sứ Việt Nam tại Bỉ và EU.
Đồng thời bày tỏ vui mừng trước quan hệ ngày càng phát triển tốt đẹp giữa Việt Nam với Bỉ nói riêng.
Giữa Việt Nam với EU nói chung trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng trên cương vị công tác mới.
Đồng chí Nguyễn Văn Thảo sẽ tiếp tục vun đắp cho sự phát triển của quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam Bỉ, Việt Nam EU.
Đồng thời thúc đẩy mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của EU, đặc biệt là trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm mua bán người, an ninh mạng.
Đại sứ Nguyễn Văn Thảo bày tỏ những vấn đề quan tâm về hợp tác giữa Việt Nam và EU.
Cũng như phương hướng đẩy mạnh quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của EU trong thời gian tới.
Đồng chí đại sứ bày tỏ mong muốn Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp và hỗ trợ Đại sứ quán Việt Nam tại Bỉ.
Cũng như phái đoàn Việt Nam tại EU để kịp thời tham mưu cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước đưa ra các chỉ đạo cụ thể.
Nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa các bên ngày càng phát triển.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bản tin tối nay của Bộ Y tế cho biết là tính từ 12 h đến 19 h 30 phút ngày 25 tháng 5 có 287 ca mắc COVID-19 mới.
Tương ứng với các bệnh nhân từ số 5562 đến số 5851, trong đó 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tiền Giang.
Ca ghi nhận trong nước, bao gồm tại tỉnh Bắc Giang là 243 ca, tỉnh Bắc Ninh là 26 ca, Hà Nội 11 ca, Lạng Sơn 3 ca, Hà Nam 3 ca, bệnh viện K.
Cơ sở Tân Triều 1 ca. Như vậy, tính đến 19 h 30 phút ngày 25 tháng 5, Việt Nam có tổng cộng 5.851 ca mắc COVID-19 và 44 ca tử vong.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã lên đến 2.792 ca.
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Cục Quản lý Khám chữa bệnh thì tổng số ca bệnh được điều trị khỏi là 2.794 ca.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang diễn biến hết sức phức tạp, vào chiều nay, Bộ Y tế đã tiến hành họp khẩn.

Và Sở Y tế tỉnh Bắc Giang. Tính đến đầu giờ chiều nay ngày 25 tháng 5, tại tỉnh Bắc Giang đã ghi nhận thêm hơn 300 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, Bộ Y tế khẳng định tất cả các công nhân dương tính này đều đang lưu trú tại khu vực giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 và đang được kiểm soát.
Theo Bộ Y tế, đặc điểm của chủng virus lần này là phát tán rất nhanh, nhiều vì không chỉ lây theo chuỗi các F mà còn lây trong không khí.
Vì vậy có những ổ dịch 55% F1 chuyển thành.
F0. Và qua cái đánh giá của bộ phận thường trực thì là các đồng chí đã đi đúng cái hướng và đang triển khai rất là quyết liệt, rất là tốt tất cả các biện pháp về phòng chống dịch. Nhưng mà chúng ta phải đối mặt với một cái thách thức rất lớn.

Thuyên giảm, chưa có dấu hiệu hạ nhiệt trong cái thời gian tới đây. Nhưng mà báo chí chúng ta phải chấp nhận cái đối mặt.

Chúng ta sẽ tiếp tục cập nhật những cái mà cái nguy cơ nó có thể lây nhiễm cao hơn.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu phải thay đổi phương thức xét nghiệm để xét nghiệm sàng lọc thật nhanh.
Phương án là thay xét nghiệm PCR bằng xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Theo Bộ trưởng, hiện tỉnh Bắc Giang có 50.000 người nguy cơ cao.
Phải cách ly xét nghiệm 3 ngày một lần, 7 ngày xét nghiệm PCR.

chúng ta hỗ trợ đàn mạng

là một kết quật

và hỗ trợ thay quân
Là gì, là một cái cuộc coi như là rất là lớn rồi. Nhưng mà lần này.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn là chúng ta sẽ phải hỗ trợ cao.
Và có chuyện thay quân. Bây giờ những cái quân là được người ta cắm ở đấy mười mấy ngày rồi, mệt rồi, không thể làm được nữa. Chúng ta cho về tuyến sau để chúng ta thay cái lực lượng mới lên.
Tập huấn cho nó rất là ấy, đàng hoàng.
Chúng ta đã tập huấn rồi, bây giờ chúng ta phải tập huấn lại.
Rồi chúng ta thay quân để chúng ta gọi là chiến đấu.
Bộ Y tế yêu cầu bộ phận công tác đặc biệt của Bộ đang chỉ đạo chống dịch tại tỉnh Bắc Giang ngay lập tức đóng băng tất cả các khu nhà ở của công nhân, bảo đảm cách ly nghiêm ngặt, nhất là các khu nhà cao tầng nơi có đông công nhân sinh sống, áp dụng thiết chế về cách ly tập trung tại các khu vực này, coi như là nơi cách ly tập trung.
Từ 12 giờ hôm nay ngày 25 tháng 5 thì Hà Nội tạm dừng hoạt động một số cơ sở kinh doanh dịch vụ để bảo đảm phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho đến khi có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán hàng mang về, không tổ chức ăn uống hay liên hoan tập trung đông người, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thì bên cạnh nhiều hàng quán chấp hành nghiêm túc thì một số nơi quá giờ quy định nhưng hàng quán vẫn hoạt động phục vụ khách tại chỗ.
13 h ngày 25 tháng 5 tại đường Doãn Kế Thiện, phóng viên chúng tôi ghi nhận tại một số hàng quán vẫn còn tình trạng mở cửa phục vụ khách ăn uống tại cửa hàng như thế này.
Có vẻ quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố vẫn chưa có hiệu lực đối với những hàng quán này.
Còn tại phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, lực lượng công an phường đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và nhắc nhở các hàng quán trong việc thực hiện nghiêm quy định của Ủy ban nhân dân thành phố. Sáng nay thì có ở bên công an phường.
Bên y tế đã sáng nay đến cửa hàng để ký cam kết là thực hiện theo chế độ của nhà nước là 12 giờ đóng cửa.
Chỉ được bán mang về thôi, không cho bán, không cho khách ngồi vào cửa hàng.
Tới hiện tại thì mình đã thực hiện.
Tốt từ lúc 12 giờ trưa.
Tới bây giờ là chỉ bán mang về thôi.
Nói chung mình phải bảo vệ mình là chính.
Trên xong mới đến cộng đồng.
Mình có tốt thì cộng đồng mới tốt được.
Vì cũng có người khách bảo tôi bán nốt.
Bởi vì cũng còn một số hàng, bởi vì làm hàng phải làm ninh xương các thứ phải từ hôm trước.
Nên là cố bán được một tí buổi sáng thôi.
Đến đúng giờ là chỉ thực hiện là bán mang về thôi.
Ai mua thì bán, còn không thì không bán.
Chỉ mở cửa bán hàng nhưng đều là phục vụ mang về.
Những hàng quán còn lơ là ngay lập tức được lực lượng công an nhắc nhở.
Qua công tác tuần tra kiểm soát thì công an phường cũng đã kiên quyết xử lý.
Đối với những trường hợp không chấp hành.
Đồng thời đối với những cửa hàng kinh doanh trong diện bán mang về.
Thì công an phường cũng đã tuyên truyền nhắc nhở và hỗ trợ người dân, hướng dẫn người dân.
Là có các cái bảng thông báo dán cửa để khách đến người ta biết là cửa hàng chỉ bán mang về.
Và không ngồi tại chỗ phòng chống dịch.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức trong phòng tránh dịch bệnh.
Vì chính mình và những người xung quanh.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người xảy ra vào ngày 24 tháng 5 năm 2000.
Tại cửa hàng bán đồ khô LT thuộc chợ đầu mối phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Ngô Văn Phương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại chợ đầu mối phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 20 phút sáng qua, khi nạn nhân là một người đàn ông sinh năm 1990.
Trú tại chợ đầu mối phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Đang nằm trong hàng hóa tại kiosk của gia đình.
Thì bất ngờ bị Ngô Văn Phương cầm dao đâm liên tiếp nhiều nhát.
Khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Vào lúc 7 giờ 45 phút cùng ngày, Phương đã đến cơ quan công an phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Đầu thú và khai báo toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng khai nhận đã tự suy diễn và nghi ngờ nạn nhân đổ chất độc vào nguồn nước để đầu độc mình.
Nên đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, trích xuất hình ảnh camera an ninh và tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa công bố cáo trạng truy tố 4 bị can gồm Lý Thị Loan, tức Loan Cá, 40 tuổi.
Hoàng Thị Tuyết Nhung, 36 tuổi, Vũ Minh Tiến, 35 tuổi, đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Công Đại, 23 tuổi, trú tại thành phố Cần Thơ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm 2020.
Loan Cá đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán.
Tại chợ tự phát khu vực cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Changxin Việt Nam.
Ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Lúc đầu Loan giao cho Đại thu tiền hàng ngày của những người buôn bán ở chợ.
Sau đó lại giao cho Nhung và Tiến là chồng của Nhung thu tiền với danh nghĩa là thu tiền rác.
Nếu người nào không chịu đóng tiền, Đại, Nhung và Tiến sẽ chửi bới đe dọa không cho bán.
Hoặc đập phá đồ đạc hàng hóa của họ.
Ai muốn vào chợ buôn bán đều phải thông qua sự cho phép của các đối tượng.
Bằng cách này, các bị can đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương gần 130 triệu đồng.
Hiện hồ sơ vụ án đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai chuyển cho Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Để tiến hành xét xử theo đúng thẩm quyền.
Một nhóm đối tượng bắt con nợ giam giữ trong một nhà nghỉ để ép trả nợ.
Vừa bị công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Thanh Vân, 29 tuổi, ở phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Nhóm đối tượng bị bắt gồm Trần Thị Bạch Lan, Lê Thịnh, Hồ Văn Sâm, Huỳnh Tấn Hiếu, Lê Cao Thanh Bình.
Đều trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Nhóm này khai nhận do chị Vân thiếu nợ của Trần Thị Bạch Lan nên đối tượng đã cho người đến đòi nợ và khống chế bắt cóc nạn nhân.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Tơ lụa Việt Hưng.
Có địa chỉ tại xã Quảng Ngãi, huyện Cát Tiên, số tiền 195 triệu đồng về hành vi xả thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải ra môi trường.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã kiểm tra và phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn tơ lụa Việt Hưng. Rồi.
Có giấy phép kinh doanh và chế biến hàng tơ lụa đang có hành vi xả nước thải ra môi trường.
Kiểm tra tại hệ thống nước thải của công ty ghi nhận đã thực hiện hành vi vi phạm xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải.
Lần đến dưới 3 lần. Trong trường hợp lượng nước thải từ 40 m khối đến dưới 60 m khối một ngày.
Quy định tại Điều 13 Nghị định số 155 NDCP ngày 18 tháng 11 năm 2016 của Chính phủ, tiến hành thu mẫu nước đưa đi giám định.
Xác định nước thải đã qua xử lý của công ty vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải xả ra môi trường.
Trong thời gian 10 ngày kể từ ngày ra quyết định xử phạt, công ty phải nộp tiền về kho bạc theo quy định.
Nếu không chấp hành sẽ bị cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt và cứ mỗi ngày chậm nộp phạt thì phải nộp thêm 0,05% tổng số tiền phạt chưa nộp.
Lực lượng chức năng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương cho biết là đơn vị đang tiến hành xử lý khu vực rò rỉ khí ammoniac.
Tại cơ sở sản xuất nước đá Đoàn Kết ở phường An Thạnh, thành phố Thuận An, khiến khoảng 41 người bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, hàng chục công nhân tại một công ty giày da ở phường An Thạnh.
Thành phố Thuận An bỗng nhiên ngửi thấy mùi khí lạ rồi bắt đầu có biểu hiện chóng mặt, khó thở, buồn nôn.
Ngay sau đó, các công nhân đã được nhập viện cấp cứu. Mùi khí lạ bắt nguồn từ cơ sở sản xuất nước đá Đoàn Kết có diện tích khoảng 800 m2 nằm phía sau công ty giày da.
Đến khoảng 17 giờ, lực lượng chức năng đã di tản hết mọi người khỏi khu vực bị ảnh hưởng, khóa van rò rỉ khí ammoniac và tìm kiếm thêm những người bị ảnh hưởng khác.
Sáng nay, mưa lớn kéo dài nhiều giờ liên tục kèm theo lốc xoáy đã làm sập và tốc mái 38 căn nhà tại xã Tân Long và xã Bình Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài ra, trận lốc xoáy còn làm đổ ngã hàng trăm cây xanh, cây ăn quả, gãy nhiều cổng rào, cột đèn, bảng quảng cáo do các tuyến đường giao thông tại địa phương.
Rất may là lốc xoáy chỉ làm một người bị thương nhẹ và đã được sơ cấp cứu kịp thời.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Huyện Mang Thít, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Vĩnh Long cùng chính quyền địa phương.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường thăm hỏi, động viên các gia đình thiệt hại.
Qua khảo sát thực tế, có 38 hộ dân bị ảnh hưởng do lốc xoáy, trong đó có 3 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Trong ngày 25 tháng 5, lãnh đạo huyện Mang Thít túc trực cùng các lực lượng chức năng có mặt tại khu vực bị rông lốc.
Chỉ đạo việc hỗ trợ các gia đình thu dọn vật dụng đến nơi an toàn, sửa chữa, khắc phục các ngôi nhà bị hư hỏng.
Đồng thời đưa các hộ dân có nhà bị sập hoàn toàn đến nơi ở tạm thời.
Địa phương cũng vận động nguồn lực xã hội hóa hỗ trợ tiền, quà kịp thời cho tất cả các hộ bị thiệt hại.
Giúp các hộ vượt qua khó khăn trước mắt.
Hiện tại các lực lượng tiến hành khảo sát, đánh giá, nhanh chóng thống kê thiệt hại chính xác.
Để có thể hỗ trợ theo quy định và giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.